Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện một đường dây mua bán trái phép hóa đơn do đối tượng Nguyễn Thị Huệ.
Chú tỉnh Bắc Giang, với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tùng Đại Phát.
Hoạt động trong lĩnh vực vận tải, vật liệu xây dựng, đặt tại thị trấn Kép, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã câu kết với các đối tượng là trưởng cửa hàng xăng dầu thuộc chi nhánh xăng dầu Lạng Sơn.
Thực hiện hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Cụ thể, đầu năm 2022, do có nhu cầu mua hóa đơn khống để tăng chi phí đầu vào.
Phục vụ kê khai thuế cho công ty Tùng Đại Phát nên Huệ đã liên hệ với Nông Ngọc Khiêm.
Trưởng cửa hàng xăng dầu số 14 ở thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng, đặt vấn đề mua hóa đơn khống.
Sau đó, Khiêm đã liên hệ với bảy cửa hàng trưởng xăng dầu khác trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Đặt vấn đề xuất hóa đơn khống để bán cho công ty Tùng Đại Phát.
Với phương thức thủ đoạn này, trong năm 2022.
Khiêm và các trưởng cửa hàng xăng dầu thuộc chi nhánh xăng dầu Lạng Sơn đã xuất khống trên 1.400 hóa đơn.
Cho công ty Tùng Đại Phát với tổng số tiền ghi trên hóa đơn là hơn 13 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 9 đối tượng có hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Hiện nay cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị điều tra.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại vùng biển tỉnh Bến Tre, lực lượng chức năng đã tiến hành tuần tra kiểm soát.
Và phát hiện tàu vận chuyển hơn 100.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Đối với tàu KG 95548 TS, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Văn Thanh làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra tàu, tổ công tác đã phát hiện trên tàu vận chuyển hơn 100 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc lô hàng trên.
Trong thời gian chưa đầy một tuần, từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 27 tháng 3 năm 2023.
Lực lượng chức năng đã liên tiếp bắt giữ hai vụ, hai phương tiện.
Với tổng số khoảng hơn 120 lít dầu đeo chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Với hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò, khai thác tài nguyên.
Đặng Văn Châu và Nguyễn Văn Tân, chú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó ngày 2 tháng 3 năm 2023, tại khu vực đầm giáp đê biển số 6.
Thuộc địa phận thôn Hưng Long Bắc, xã Đông Long, huyện Tiền Hải.
Phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với công an huyện Tiền Hải phát hiện một số người điều khiển phương tiện.
Gồm một máy múc loại 200 pc, bốn xe ô tô tải đang có hành vi khai thác múc đất bề mặt.
Qua công tác điều tra xác minh, Đặng Văn Châu là chủ đầm đã thỏa thuận với Nguyễn Văn Tân.
Xúc đất từ đầm lên các xe vận tải, xe tải vận chuyển vào nhà máy gạch.
Công ty cổ phần đầu tư kinh tế Hồng Hà, địa chỉ xã Đồng Trà, huyện Tiền Hải để bán.
Tại cơ quan điều tra, Đặng Văn Châu và Nguyễn Văn Tân khai nhận.
Từ năm 2018 đến tháng 3 năm 2023 đã khai thác tổng khối lượng là 8.925 mét khối đất.
Có giá trị 1 tỷ 128 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bến Tre.
Vừa phát hiện hai phương tiện thủy bơm hút cát trái phép tại lòng sông.
Cụ thể, khoảng 22 h ngày 28 tháng 3, trong lúc tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn qua thủy phận xã Thành Thới A, huyện Mỏ Cầy Nam.
Tổ công tác phát hiện hai phương tiện thủy gồm một tàu sắt và một ghe gỗ không biển kiểm soát.
Có gắn thiết bị bơm hút cát lòng sông.
Trên hai phương tiện đang chứa 26,3 mét khối cát sông.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận toàn bộ số cát trên do Huỳnh Tấn Đạt.
Quê tỉnh Trà Vinh và Nguyễn Văn Hùng, chú huyện Mỏ Cầy Nam điều khiển.
Ghe cây hút trộm cát sông, sau đó bơm lên tàu sắt.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ phương tiện và tăng vật.
Đồng thời lập biên bản xử lý các đối tượng theo quy định.
In ấn các giấy giả mạo rồi thay đổi vỏ bọc pháo hoa nổ.
Thành pháo hoa do Bộ Quốc phòng sản xuất để bán kiếm lời.
Hai đối tượng vừa bị công an huyện Thanh Trương, Nghệ An khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội mua bán vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3, tại xóm Phượng Sơn, xã Đồng Văn, huyện Thanh Trương.
Công an huyện Thanh Trương đã bắt giữ đối tượng Phạm Công Sử.
Đang có hành vi vận chuyển hàng cấm, thu giữ 31 kg pháo hoa nổ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Sử khai nhận số pháo trên được Phùng Nguyễn Thanh Vi thuê vận chuyển.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Chương đã thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Phùng Nguyễn Thanh Vi, đồng thời khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Và nơi làm việc của Vi, thu giữ hơn 31 kg pháo hoa nổ và một số dụng cụ dùng để chế tạo pháo.
Bên cạnh đó, đối tượng còn sử dụng các vỏ thùng được in hình hoa quả để ngụy trang.
Thậm chí lấn sân sang cả phẫu thuật thẩm mỹ khi không đủ điều kiện pháp lý để hoạt động.
Mới đây, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và phát hiện hàng loạt cơ sở vi phạm.
Kiểm tra đột xuất cơ sở Mỹ Hạnh Beauty and Spa tại đường số 3 Vũ Quỳnh do bà Trương Thị Mỹ Hạnh.
Sinh 1998 làm chủ cơ sở, đội cảnh sát kinh tế và môi trường công an quận Thanh Khê phát hiện cơ sở này.
Hoạt động không có đầy đủ giấy phép và thực hiện các dịch vụ làm đẹp trái phép.
Cơ sở này sử dụng nhiều loại vật tư y tế.
Dung dịch chất làm đầy gồm filler, botox.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ pháp lý chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hơn nữa, spa này cũng vi phạm về phân loại và xử lý rác thải y tế.
Trên thực tế thì cái nhu cầu làm đẹp của người dân khá là cao.
Nên là các cơ sở thì cũng bất chấp để thực hiện các cái hành vi của mình khi mà chưa được cấp phép.
Và các vi phạm chủ yếu thì là sử dụng những cái chất làm đầy.
Các cái chất tiêm trực tiếp vào cơ.
Thể con người và các máy móc khi mà chưa có được cấp phép.
Và hoạt động khi mà chưa có các văn bản công bố đủ điều kiện hoạt động của Sở Y tế.
Mặc dù không có bất kỳ chứng chỉ hành nghề liên quan đến phẫu thuật thẩm mỹ.
Và đã bị cơ quan chức năng yêu cầu dừng hoạt động.
Nhưng qua trang Facebook, mới đây cơ sở Mỹ Hạnh vẫn đăng tải nhiều hình ảnh khách hàng.
Sau khi nâng mũi, tiêm filler, nhấn mí và đào tạo rất nhiều học viên như thế này.
Đây là mũi của nhà em vừa mới thực hiện nâng cho bạn gái xong nha.
Sống mũi cao này, đầu mũi bay rất là đẹp nha mọi người nha.
Phạm Beauty Center, cơ sở này cũng đã bị lập biên bản và tịch thu toàn bộ vật tư y tế.
Chất làm đầy filler do không xuất trình được chứng chỉ hành nghề có liên quan.
Spa Ni Phạm không chỉ dừng lại ở chăm sóc sắc đẹp đơn thuần như đăng ký.
Mà còn lấn sân sang phẫu thuật thẩm mỹ.
Tương tự, chủ cơ sở sử dụng nhiều tài khoản đăng tải chương trình khuyến mại hấp dẫn.
Với chiêu trò quảng cáo đi vào lòng người để thu hút khách hàng.
Các cái cơ sở này khi đăng ký kinh doanh là ngành nghề kinh doanh là chăm sóc da.
Tuy nhiên là trên mạng xã hội là các cơ sở này là quảng cáo là có thể là can thiệp sâu.
Vào cơ thể con người như là tiêm filler, tiêm botox hoặc là dịch vụ là nâng mũi.
Thì cái này là gây nhầm lẫn cho khách hàng.
Phê quy định là hành vi này sẽ bị phạt từ 60 đến 80 triệu đồng vì là quảng cáo không đúng.
Hoặc là gây nhầm lẫn về cái khả năng kinh doanh và cung cấp dịch vụ của cơ sở.
Các spa hiện nay đã thực hiện chui nhiều dịch vụ.
Phẫu thuật thẩm mỹ chưa được cấp phép, bất chấp rủi ro của khách hàng để thu lợi.
Người dân cũng cần tỉnh táo, đủ thông minh để lựa chọn các cơ sở uy tín.
Các dịch vụ xâm lấn như nâng mũi, tiêm filler, cắt mí, cấy chỉ phải được các bác sĩ.
Chuyên ngành phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ được cấp chứng chỉ hành nghề thực hiện.
Để tránh tiền mất tật mang.
Kính thưa quý vị, liên quan đến những sai phạm khi để các công ty trong đó có Thủ Đức House.
Dùng hồ sơ khống nâng giá gấp hàng trăm lần, chiếm đoạt được 365 tỷ đồng hoàn thuế của nhà nước.
Ngày 29 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng và truy tố 67 bị can.
Trong đó có 18 cán bộ thuế và 7 cán bộ hải quan tại tp hcm.
Tám người là lãnh đạo cán bộ của Cục Thuế tp Hcm bị truy tố, gồm bà Nguyễn Thị Bích Hạnh.
Phó Cục trưởng, Phạm Minh Tuấn, cựu trưởng phòng kê khai kế toán thuế, Cao Văn Tị.
Trưởng phòng thanh tra kiểm tra thuế số 5.
Nguyễn Xuân Thắng, trưởng phòng kiểm tra nội bộ, Đào Thị Nga, cán bộ chi cục thuế quận 1.
Bảy cán bộ hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 hải quan tp hcm bị truy tố.
Cùng Phạm Duy Bình, Hoàng Trung Kiên, Hồ Hoàng Hải, Nguyễn Duy Linh, Trần Văn Thành.
Nguyễn Hữu Trên và Nguyễn Lê Hùng.
Tội danh các bị can trên bị đề nghị truy tố gồm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Sản xuất hàng giả, buôn lậu, nhận hối lộ, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thưa quý vị, đến chiều ngày hôm nay thì công an thành phố Thủ Dầu Một của tỉnh Bình Dương đã bắt giữ được nam thanh niên.
Có hành vi đâm công an phường rồi đốt nhà dân. Hiện lực lượng công an đang tiến hành lấy lời khai đối tượng.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa cùng ngày, một nam thanh niên gây rối bị công an phường Phú Hòa đưa về trụ sở làm việc.
Tuy nhiên, khi đang lấy lời khai, thanh niên này bất ngờ lấy hung khí tấn công một chiến sĩ công an phường, khiến chiến sĩ này bị thương.
Sau đó thì nam thanh niên tẩu thoát ra ngoài, lao vào một nhà dân kinh doanh tạp hóa la hét rồi cố thủ trong nhà.
Tiếp đó nam thanh niên bất ngờ mở bình ga rồi châm lửa đốt khiến cả căn nhà cùng hàng hóa chìm trong biển lửa.
Thời điểm đó thì nam thanh niên cũng đã bỏ chạy ra ngoài nhưng bị lực lượng công an truy bắt khống chế.
Đối tượng có biểu hiện ngáo đá tại thời điểm bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên vừa bắt quả tang Nguyễn Ngọc Huân, tức Huân Gù, chú huyện Văn Lâm, đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi cá độ bóng đá.
Tại thời điểm kiểm tra, Huân cùng với bốn người khác đang ngồi xem trận bóng đá giải Ngoại hạng Anh giữa.

Trong vụ án, lực lượng công an đã thu giữ số tiền 62 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác. Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự đối với 5 đối tượng liên quan trong vụ án về hành vi đánh bạc để mở rộng điều tra.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tạm giữ hình sự 10 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Nguyễn Thị Mẫn, trú tại huyện Nhân Trạch, được xác định là đối tượng cầm đầu tổ chức liền lúc hai sòng bạc tại nhà riêng để thu tiền sâu.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang tại nhà Mẫn có hai chiếu bạc đánh bài tứ sắc với 9 đối tượng nữ cùng trú tại xã Phước Khánh, huyện Nhân Trạch tham gia.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 43 triệu đồng, 12 bộ bài tứ sắc và một bìa cắt tông dùng làm chiếu bạc. Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra để xử lý nghiêm các đối tượng.
Như thông tin chúng tôi đã đưa ở bản tin trước, vào ngày 28 tháng 3, sau khi đi dã ngoại về, 56 em học sinh trường tiểu học Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Có biểu hiện đau bụng, buồn nôn, nghi là ngộ độc thực phẩm. Đến nay thì đã có 42 em được ra viện và 8 em còn lại đang tiếp tục được theo dõi.
Ngày hôm qua, 28 tháng 3, hơn 900 học sinh khối lớp 1 và 2 trường tiểu học Kim Giang, quận Thanh Xuân đi dã ngoại ở Gia Lâm, Hà Nội.
Đến chiều 28 tháng 3, một số học sinh có dấu hiệu đau bụng, nôn ói. Ngay lập tức các em đã được đưa tới viện tiến hành khám sàng lọc.
Bước đầu với các triệu chứng lâm sàng, nguyên nhân được chẩn đoán là do ngộ độc thực phẩm.
Nếu mà mình nghĩ đến cái hướng về cái độc tố của do liên quan đến ăn uống thì một là có thể là do các cái độc tố và các vi khuẩn trong cái thức ăn đấy.
Hoặc là thứ hai là có thể là do các nguyên nhân là các cái vi khuẩn ở trong các cái thức ăn đấy.
Trong quá trình mà vận chuyển thì có thể nó bội nhiễm vào. Thì đấy là một số các cái nguyên nhân mà chúng tôi nghi ngờ thôi chứ cũng chưa thể khẳng định được thời điểm này.
Cũng theo nhà trường, nguồn thức ăn được cung cấp cho học sinh trong buổi ngoại khóa được vận chuyển từ bếp ăn bán trú của nhà trường. Nguồn gốc.
Ăn đã được nhà trường thực hiện giám sát truy xuất nguồn gốc vào 5 giờ 30 phút. Sau khi truy xuất, thực phẩm mới được đưa ra sơ chế.
Riêng cái nguồn thức ăn mà ban trưa cho các con đi học tập mà trải nghiệm tại Cánh Buồm Xanh là toàn bộ thực phẩm của bếp bán trú nhà trường vận chuyển đến nơi tham quan.
Có thể nói, với vụ việc không may trên khiến cho các cơ sở giáo dục một lần nữa không thể chủ quan.
Khi mà nguy cơ ngộ độc thực phẩm không chỉ đến từ bếp ăn mà còn đến từ nguồn thực phẩm nơi các em tham quan.
Hay là ngay cả thực phẩm trôi nổi, không rõ nguồn gốc xuất xứ được bày bán trước khu vực cổng trường. Quản lý và đảm bảo các cái điều kiện an toàn cho học sinh thì đó là việc hàng đầu trong tất cả các cơ quan quản lý giáo dục từ trường đến phòng đến sở.
Việc hàng đầu để có những cái đảm bảo cho các cháu trong những cái chuyến đi học tập ngoại khóa về an toàn vệ sinh, an toàn thực phẩm, rồi an toàn tận thương tích, rồi tất cả các điều kiện an toàn khác.
Đến sáng nay 29 tháng 3, phần lớn trong số học sinh trường tiểu học Kim Giang đến khám đã được ra viện.
Một số em đang ở lại tiếp tục theo dõi.
Tính đến thời điểm hiện tại, không phát sinh thêm trường hợp học sinh có biểu hiện đau bụng, buồn nôn.
Sức khỏe của tất cả học sinh đều trong tình trạng ổn định.
Đã có nhiều học sinh ra viện và đi học bình thường.
Nhà trường cho biết trong những ngày tới.
Sẽ dừng bếp ăn bán chú.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 29 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109D.
Địa chỉ 19/2 khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Để làm rõ những sai phạm.
Cơ quan công an xác định, Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109D có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Bỏ qua lỗi vi phạm của phương tiện khi thực hiện kiểm định xe cơ giới.
Và không thực hiện đúng quy trình nghiệm thu, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Đối với xe cơ giới cải tạo để thu tiền của chủ phương tiện, gây quỹ hoạt động trung tâm.
Qua khám xét, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ, thiết bị điện tử.
Trong hoạt động kiểm định tại trung tâm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục thu thập, củng cố tài liệu chứng cứ.
Để xử lý hành vi vi phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan.